Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác khắc phục hậu quả của bão số 10 tại Quảng Bình.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình, bão số 10 trực tiếp đổ bộ vào địa phương gây thiệt hại lớn.
Toàn tỉnh có 2 người chết, 48 người bị thương, trên 95.400 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó có 243 nhà bị sập và tốc mái hoàn toàn.
Hơn 45.000 hectare rừng trồng và cây cao su bị gãy đổ, hệ thống điện lưới bị thiệt hại nặng.
Ước tính thiệt hại do bão số 10 gây ra là 7.860 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Quảng Bình ra soát lại thiệt hại.
Nhất là các vùng khó khăn để trên cơ sở đó có biện pháp hỗ trợ người dân sớm ổn định đời sống.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao hỗ trợ tỉnh Quảng Bình 500 triệu đồng.
Hiệp hội Doanh nhân nữ Việt Nam trao hỗ trợ Quảng Bình 100 triệu đồng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước và đoàn công tác đã đến thăm, hỗ trợ 4 gia đình và xã Quảng Hưng.
Huyện Quảng Trạch có nhà bị hư hỏng nặng do bão số 10, mỗi suất trị giá 5 triệu đồng.